Thưa quý vị và các bạn, đá bóng trong suy nghĩ của nhiều người thì sẽ là điều không tưởng đối với những người khiếm thị.
Bởi với dạng khuyết tật đó thì việc trực tiếp được tham gia vào môn thể thao vua này chỉ là điều mơ ước.
Thế nhưng giờ đây, các bạn trẻ khiếm thị có thể tham gia những trận bóng đá mà một bên là các cầu thủ nhí sáng mắt.
Còn một bên là các cầu thủ nhí khiếm thị.
Tất cả sẽ cùng bịt mắt, chỉ sử dụng tai để nghe tiếng hướng dẫn của giáo viên và tiếng chuông leng keng trong quả bóng đang lăn tròn.
một trận đấu bóng đá mà một bên lan tròn
Một bên là các cầu thủ nhí sáng mắt.
Còn một bên là các cầu thủ nhí khiếm thị.
Tất cả cùng bịt mắt, chỉ sử dụng tai để nghe tiếng hướng dẫn của giáo viên và tiếng chuông leng keng trong quả bóng nhỏ.
Không ai biết bên nào là đội sáng mắt và bên nào là đội khiếm thị.
Bởi tất cả mọi người đều như nhau.
Đó là cách mà những học sinh ở đây đang sử dụng để tham gia vào trận đấu đặc biệt này.
Và trong số các bạn trẻ ở đây,
Có những người đã từng biết.
Đến môn thể thao này.
Nhưng có những bạn thì chưa bao giờ được vào sân.
Bởi đó chỉ là một niềm mơ ước.
Trước đây em chưa được ra sân đá bóng.
Hôm nay được ra thì em rất là thấy rất là vui ạ.
Môn đá bóng là một môn thể thao.
Đòi hỏi sự nhanh trí và chạy của các cầu thủ.
Con rất là mong muốn và được tập đá bóng nhiều hơn để sau này trở thành cầu thủ đá bóng.
Trước kia thì em cũng mong ước là.
Muốn có một cái sân bóng hẳn hoi để đá.
Để cho nó rộng và thoải mái.
Thì bây giờ nó đã có.
Em thấy nó là một điều rất là tuyệt vời.
Vì các bạn khiếm thị ở đây.
Và ước mơ của các bạn bây giờ đã trở thành.

từ ngày có sân bóng đá
từ ngày có sân bóng đá
Từ ngày có sân bóng đá tiêu chuẩn dành cho người khiếm thị này.
Các em học sinh của trường phổ thông cơ sở Nguyễn Đình Chiểu, Hà Nội.
Thường xuyên được tham gia tập bóng sau những giờ học.
Không chỉ được rèn luyện thể chất.
Các em còn được các thầy cô giáo hướng dẫn tỉ mỉ các cách chơi bóng.
Cũng như các chiến thuật chơi bóng như một đội bóng chuyên nghiệp.
Bởi thế nên những cậu bé này.
Lúc nào cũng hăng hái và say mê với trái bóng tròn.
Cũng có đầy đủ các vị trí.
Từ thủ môn, tiền đạo.
Đến hậu vệ.
Rồi có cả đội hình dự bị.
Là cầu thủ nhí bé nhất đội.
Thế nhưng cứ khi có thời gian rảnh.
Và có lịch tập của đội bóng.
Cậu bé Đậu Ngọc Kiên.
Học sinh lớp 2A2 trường phổ thông cơ sở Nguyễn Đình Chiểu.
Lại hăng hái tập cùng các anh trong đội.
Thua kém các anh khá nhiều về chiều cao, cân nặng.
Thế nhưng cậu bé này chưa từng nản chí khi chơi môn thể thao này.
Bởi đơn giản với cậu.
Chơi bóng đá.
Không chỉ để rèn luyện.
Cho chính mình.
Mà còn để giúp cậu bé có thêm được những người bạn mới.
Tại đây cũng luôn mong muốn được tập luyện, được chơi môn thể thao mình yêu thích. Ai cũng biết là môn thể thao vua bóng đá.
Thì được rất nhiều các em học sinh nam yêu thích.
Kể cả học sinh sáng đến học sinh khiếm thị.
Và môi trường ở trường thì cái mô hình là giáo dục hòa nhập.
Các em khiếm thị được hòa nhập song song với tất cả các em học sinh sáng.
Và trong cái đam mê thể thao thì các em như nhau hết.
Phát điểm như nhau hết.
Thì các em rất là ao ước bóng đá.
Thì trái bóng của các em là được đặt và phát ra tiếng chuông.
Thì từ đó các em có thể nghe được tiếng chuông của bóng.
Và các em định hướng vị trí và có thể tham gia và chơi môn thể thao vua. Các em.
Nhưng mà về cái quá trình đào tạo, hướng dẫn các em chơi môn thể thao vua bóng đá này rất là khó khăn.
Nhiều em là nhìn kém thì các em có thể hình dung được là.
Cầu thủ người ta đá bóng như này, dẫn bóng, chuyền bóng, sút bóng như này.
Thì các em làm quen rất là nhanh.
Nhưng một số em là khiếm thị hoàn toàn, không nhìn thấy gì cả.
Thì các em tất cả hình dung trong đầu.
Nên mình phải hướng dẫn các em qua phương pháp mà cầm tay chỉ việc.
Nhiều khi là dùng chân chạm bóng, quả bóng nó tròn như này.
Các em dẫn bóng như thế này, chuyền bóng ra sao, sút bóng như thế nào.
Sân bóng dành cho người khiếm thị tại trường phổ thông cơ sở Nguyễn Đình Chiểu, thành phố Hà Nội.
Là sân bóng đá tiêu chuẩn dành cho người khiếm thị đầu tiên tại miền Bắc.
Với mục đích nhằm hỗ trợ các học sinh khiếm thị có điều kiện tập luyện thể thao.
Đặc biệt là bóng đá để nâng cao sức khỏe thể chất học đường.
Đại sứ quán Nhật Bản và quỹ Nippon Foundation.
Đã phối hợp xây dựng sân bóng tiêu chuẩn này.
Với khoản chi phí trị giá 721 triệu đồng.
Dự án được bắt đầu triển khai từ tháng 7 năm 2018.
Đến nay đã hoàn thành và được đưa vào sử dụng.
Nhằm giúp các em học sinh khiếm thị có cơ hội được học tập, rèn luyện thể thao.
Nâng cao sức khỏe một cách bình đẳng và hòa nhập.
Chúng tôi thấy người Việt Nam rất ham mê bóng đá.
Và chính phủ Nhật Bản rất vui khi được hỗ trợ cho người dân Việt Nam trong môn thể thao này.
Với dự án này, chúng tôi mong muốn các em học sinh kém may mắn.
Sẽ có cơ hội để luyện tập thể thao, nâng cao thể chất.
Và phát triển một cách công bằng các kỹ năng như các bạn đồng trang lứa.
Việt Nam cũng đang đứng trước những cơ hội lịch sử.
Để tăng trưởng và phát triển mạnh mẽ.
Và để đạt được sự phát triển đó.
Thì việc hòa nhập giữa người khuyết tật và người không khuyết tật là điều vô cùng cần thiết.
Chính phủ Nhật Bản mong muốn.
Sẽ tiếp tục được đồng hành và hỗ trợ cho Việt Nam nói chung.
Cũng như cộng đồng người khuyết tật Việt Nam nói riêng.
Ở Nhật Bản hiện nay có rất nhiều học sinh Việt Nam.
Và tại Việt Nam cũng có những người dân Nhật Bản đang sinh sống và làm việc.
Năm 2020, Thế vận hội mùa hè Olympic và Paralympic sẽ được tổ chức tại Tokyo, Nhật Bản.
Và sân bóng này mang tiêu chuẩn quốc tế.
Vì vậy, các bạn trẻ Việt Nam khi tập luyện và chơi trên sân bóng này.
Có thể làm quen với các tiêu chuẩn quốc tế.
Và có thể trở thành những cầu thủ trong tương lai.

Việt Nam và Nhật Bản là những quốc gia trong khu vực châu Á.
Và có mối quan hệ rất tốt.
Việc có những hoạt động như thế này sẽ tăng cường thúc đẩy mối quan hệ giữa hai bên.
Hướng tới phát triển xây dựng môi trường đào tạo cho các môn thể thao của Paralympic.
Là một trong những hoạt động đã được đưa ra trong kế hoạch hành động quốc gia của Việt Nam.
Áp dụng bóng đá cho người khiếm thị.
Cũng là một hoạt động ngoại khóa thiết thực và ý nghĩa cho học sinh ở dạng khuyết tật đặc biệt.
vì vậy các bạn có thể tìm ra những hoạt động đặc biệt này
Việc hỗ trợ sân bóng có tiêu chuẩn quốc tế dành cho các em học sinh khiếm thị.
Không chỉ có ý nghĩa đóng góp cho sự trưởng thành khỏe mạnh của các em học sinh nơi đây.
Mà còn góp phần không nhỏ trong việc đẩy mạnh hơn nữa.
Hoạt động đào tạo, giáo dục cho các cầu thủ bóng đá khiếm thị của Việt Nam.
Vấn đề trẻ học sinh nói chung và trẻ khuyết tật nói riêng.
Được quan tâm giáo dục thể chất trong nhà trường phổ thông, đặc biệt là tuổi tiểu học là vô cùng quan trọng.
Vì việc này ảnh hưởng đến thể chất cũng như là.
Việc giáo dục đạo đức đối với trẻ.
Vì vậy đây là một công tác mà nhà trường chúng tôi rất quan tâm.
Và đặc biệt đối với đối tượng học sinh khiếm thị.
Tất cả các hoạt động giáo dục của nhà trường, kể cả giáo dục thể chất.
Đều hướng đến cái tính chất là hòa nhập các con học sinh khiếm thị với các học sinh không khuyết tật.
Và sân bóng chuẩn dành cho học sinh khiếm thị không nằm ngoài mục đích đó.
Thông qua cái sân bóng này, nhà trường cũng muốn các con học sinh khiếm thị.
Được rèn luyện thể chất, được vui chơi để có thể hòa nhập cộng đồng tốt hơn.
Và đây cũng chính là một cái hình thức mà nhà trường muốn gửi thông điệp đến phụ huynh học sinh.
Đến những học sinh không khuyết tật rằng trẻ khiếm thị.
Có thể tham gia tất cả các hoạt động như một trẻ không khuyết tật bình thường.
Nếu như trẻ có điều kiện và được xã hội cũng như là gia đình và nhà trường quan tâm.
Có thể thấy bên cạnh việc học văn hóa.
Thì vấn đề nâng cao sức khỏe thể chất cho học sinh nói chung.
Và học sinh khuyết tật nói riêng trong nhà trường.
Là một việc làm cần thiết và có ý nghĩa quan trọng.
Bởi không chỉ giúp các em học sinh.
Có sức khỏe tốt hơn, có thêm kỹ năng sống.
Các hoạt động này còn giúp các em học sinh khuyết tật.
Có thể hòa nhập một cách tốt hơn.
Và bắt đầu từ những dự án hoạt động nhỏ.
Tới các dự án hoạt động lớn.
Với một phương án tốt và sự chung tay góp sức của cộng đồng.
Sẽ là một cách thiết thực để xây dựng một môi trường thực sự hòa nhập.
Cho cộng đồng người khuyết tật.
Một môi trường mà không ai bị bỏ lại phía sau. Quý vị.